Cục Hàng không Việt Nam vừa có văn bản gửi các hãng hàng không về việc khai thác các chuyến bay nội địa đi đến các tỉnh, thành phố phía Nam.
Cục Hàng không quyết định dừng tất cả các đường bay nội địa chở khách đi đến các cảng hàng không thuộc các tỉnh, thành phố phía Nam.
Áp dụng giãn cách xã hội theo văn bản ngày 17 tháng 7 năm 2021 của Thủ tướng Chính phủ.
Bao gồm Côn Đảo, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Cà Mau, tỉnh Cà Mau, Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Tuy nhiên, Cục Hàng không cũng loại trừ một số đường bay khai thác ở tần suất tối thiểu.
Cụ thể, đường bay Phú Quốc Hà Nội một chuyến một ngày, Cần Thơ Hà Nội một chuyến một ngày, bay bằng tàu bay A321 do Vietnam Airlines khai thác.
Riêng ngày 19 tháng 7, Vietnam Airlines không có kế hoạch giao Bamboo Airways khai thác hai đường bay này.
Chặng bay Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, các hãng tổ chức khai thác với tần suất vận tải cung ứng giới hạn 1.700 ghế một chiều một ngày.
Với đường bay Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng.
Quy Nhơn, Cam Ranh, Buôn Ma Thuột, các hãng tổ chức khai thác với tần suất và tải cung ứng theo kế hoạch khai thác của các hãng.
thời gian áp dụng quyết định từ giờ ngày mười chín tháng bảy đến hết ngày một tháng tám năm hai nghìn hai mươi một tức là mười bốn ngày
quỳ nhơn cam ranh vương ma thuật các hãng tổ chức khai thác với tần suất vật tải cung ứng theo kế hoạch khai thác